Với mong muốn tạo ra một chương trình nghệ thuật đích thực, đánh thức mọi giác quan cảm nhận của khán giả khi thưởng thức.
Một không gian đầy ắp những thanh âm từ thiên nhiên, tinh tế, bay bổng và sâu lắng.
Đài Truyền hình Việt Nam thực hiện chương trình hòa nhạc mang tên VTV True Concert, thanh âm từ thiên nhiên.
Lần đầu tiên công chúng có một trải nghiệm âm nhạc theo một cách khác biệt.
Ở đó, mỗi thanh âm từ thiên nhiên được thể hiện như vẻ đẹp tự nhiên vốn có của nó.
Đến với đêm nhạc, người xem sẽ được đắm chìm lạc lối trong một bản hòa tấu của thiên nhiên, đất trời, cây cỏ.
Hãy trân quý mẹ thiên nhiên, người cho mình tất thảy.
Và VTV True Concert chính là hạnh phúc kết nối từ những điều nhỏ bé khi con người đắm mình cùng thiên nhiên.
Ekip thực hiện của Ban Thanh thiếu niên Đài Truyền hình Việt Nam đã đầu tư nhiều thời gian cho chương trình nghệ thuật này.
VTV True Concert Thanh âm từ thiên nhiên sẽ được truyền hình trực tiếp từ Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
vào tối ngày mười tám tháng tám năm hai nghìn mười chín trên kênh vtv